Thực hiện kết luận của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Sơn La về đề án bố trí chức danh bộ đội biên phòng tăng cường về các xã biên giới.
Ngày 29 tháng 3, Ban tổ chức Tỉnh ủy Sơn La phối hợp với Đảng ủy Bộ đội Biên phòng Sơn La tổ chức hội nghị lấy ý kiến tham gia vào đề án này.
Tỉnh Sơn La có 250 km đường biên giới với nước bạn Lào thuộc địa bàn 6 huyện, 17 xã, 305 bản.
Để tăng cường củng cố hệ thống chính trị cơ sở các xã biên giới, tỉnh Sơn La thực hiện thí điểm tăng cường cán bộ biên phòng giữ chức danh phó bí thư đảng ủy xã biên giới tại 9 xã.
Đây là những sĩ quan chuyên nghiệp có trình độ, năng lực, kinh nghiệm công tác 3 năm ở cơ sở, cấp hàm từ đại úy trở lên.
Đảng ủy Bộ đội Biên phòng tỉnh cùng với huyện ủy các xã biên giới xây dựng quy chế phối hợp, xây dựng kế hoạch công tác.
Sau thời gian thí điểm, đề án này sẽ được triển khai ở tất cả các xã biên giới của tỉnh Sơn La.